Các giải pháp công nghệ thông tin để quản lý ca bệnh và điều hành quản lý. Củng cố công tác thống kê báo cáo của địa phương và trên phần mềm cdc.kcb.vn để các thông tin và chỉ đạo chính xác kịp thời. Cập nhật theo dõi tình hình thu dung, theo dõi điều trị người bệnh tại các tầng và số giường trống để tiếp nhận người bệnh mới.
Kiểm tra đánh giá phân tích công tác điều trị trong giai đoạn trước để rút kinh nghiệm và điều chỉnh cho hợp lý.
Thưa quý vị, như mọi năm thì cuối năm là lúc mọi người tất bật thu xếp, chuẩn bị về quê, sum họp gia đình cùng nhau đón Tết.
Tuy nhiên, khác với mọi năm, tình hình dịch bệnh hiện tại vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Cùng với việc giãn cách nhiều tháng, mọi người đều khó khăn, mất việc, không làm gì trong suốt thời gian đó.
Tết này bạn ở lại thành phố hay về quê là câu hỏi gây nhiều tranh cãi vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Nhiều người cho biết Tết vẫn là dịp gia đình đoàn viên bên nhau nên cỡ nào cũng tranh thủ về.
Suốt một năm qua, bà Nguyễn Thị Diệu, 44 tuổi, hiện đang sống trong một khu trọ ở quận Tân Bình, cùng chồng và các con vẫn chưa về thăm quê.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2021, cả gia đình bà tiếp tục.
Từ huyện Thanh Bình, Đồng Tháp khăn gói lên Sài Gòn làm công nhân.
Làm có được bao lâu đâu thì Sài Gòn bùng dịch lên dữ dội, vợ chồng tôi với tụi nhỏ kẹt trên này không về quê được.
Mấy tháng trời không làm ra tiền, chúng tôi sống bằng số tiền tích cóp được, vay mượn người thân, cũng như nhờ các mạnh thường quân, nhà hảo tâm trên này, bà nhớ lại.
Bắt đầu cuộc sống thích ứng với dịch COVID-19, đầu tháng 10, vợ chồng bà Diệu tiếp tục quay trở lại với công việc làm công nhân.
Cho một xưởng gỗ gần nhà trọ để vừa trả nợ vừa dành dụm chút ít về quê ăn.
Tết. Tuy nhiên, mọi thứ sau dịch trở nên khó khăn hơn.
Khi được hỏi Tết này có về quê hay không, bà cười nói: "Về chứ, cỡ nào cũng phải về vì Tết là đoàn viên mà."
Năm nay thất bát nhưng vợ chồng tôi với tụi nhỏ vẫn ráng làm để về mua món này món kia cho bà con họ hàng ở dưới.
Đồng Tháp cũng gần nên bây giờ tôi cũng chưa mua vé, sắp về rồi mua luôn, người phụ nữ dự tính.
Tương tự, bà Cao Thúy Oanh, 42 tuổi, trọ tại phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Cũng tâm sự Tết này bà cũng về quê Đồng Tháp để thăm gia đình họ hàng.
Cùng chồng lên Sài Gòn làm công nhân công trình gần một năm nay.
Cũng là ngần ấy thời gian hai vợ chồng chưa được về quê vì dịch COVID-19.
Nói chung năm nay về quê tay trắng, không dư được đồng nào.
Nhưng Tết này phải về quê thôi, không về sao được.
Từ đó tới giờ, dù đi đâu làm gì thì Tết cũng phải về, truyền thống rồi.
Về để thắp hương ông bà, về để thăm con cái.
Gia đình ở quê cũng mong cho hai vợ chồng sớm về.
Bà tâm sự.
Trải qua hành trình chống chọi.
Với Covid-19, Bảo Anh nói mình cảm nhận được gia đình vẫn là quan trọng nhất.
Với bà, tiền bạc có thể kiếm bất kỳ lúc nào.
Nhưng những giây phút đoàn viên bên gia đình thì không phải lúc nào cũng có được.
Thấy nhau hôm nay, mai cũng không còn thấy được không chừng.
Ở lại Sài Gòn có thể kiếm được nhiều tiền đó.
Nhưng mà về thì có được thứ vô giá hơn, đó là sự đoàn viên.
Bà bày tỏ.
Còn anh Thiên Phú, 23 tuổi, trọ tại quận Bình Thạnh.
Vừa lên tp Hcm hồi tháng 11 sau khoảng thời gian ở quê tránh dịch.
Công việc không gò bó, có thể làm ở bất kỳ đâu.
Nên anh tâm sự Tết năm nay vẫn sẽ về Cà Mau với ba mẹ.
Theo anh, hiện tình hình dịch bệnh ở Cà Mau tương đối phức tạp.
Với số ca nhiễm mới liên tục ở mức cao.
Tuy nhiên, anh vẫn lựa chọn về vì muốn sum họp bên gia đình.
Ban đầu tôi thấy khá đắn đo về việc ở lại Sài Gòn hay không.
Nhưng gia đình cũng khuyên tôi về.
Tết mà xa nhà thì buồn lắm.
Có thể thấy, về quê sum họp gia đình dịp Tết đến xuân về.
Vẫn là điều ai cũng mong chờ.
mặc dù còn nhiều trăn trở sau một mùa dịch khó khăn.